Tháng 2, tức ngày mùng 10 tháng Giêng. Thưa quý vị, trong tín ngưỡng Việt Nam, thần tài là vị thần mang đến tài lộc may mắn và thịnh vượng cho gia đình.
Ngày vía thần tài rơi vào ngày mùng 10 tháng Giêng âm lịch hàng năm và năm nay chính là ngày hôm nay.
Trong bối cảnh dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, các cửa hàng vàng bạc đá quý ở Hà Nội có phần kém nhộn nhịp hơn so với mọi năm.
Tuy nhiên, tinh thần của người dân là vẫn mong muốn mua được một chút vàng để cầu mong một năm đầy tài lộc và may mắn cho gia đình.
Và chúng tôi, những người làm chương trình nhân ngày Vía Thần Tài cũng xin kính chúc quý vị sẽ thuận lợi, may mắn hơn nữa trong công việc để thu được nhiều thành công và tài lộc hơn.
Và chương trình ngày hôm nay như thường lệ sẽ được mở đầu với phần tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cũng tại Sơn La, Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Thuận Châu vừa bắt giữ Cà Văn Biển, trú tại xã Trường La, là nghi phạm sát hại vợ mình là Lò Thị Khánh vào đêm ngày 19 tháng 2.
Khi bị bắt, Biển có vết thương trên người do có ý định tự tử. Biển được lực lượng chức năng đưa đến Bệnh viện Đa khoa huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La cấp cứu.
Liên quan đến vụ hỗn chiến trên quốc lộ 91, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang cho biết, khi điều tra vụ án cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 5 tháng 12 năm 2020.
Tại tổ 11 ấp Đông Sơn 1, thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn.
Đơn vị đã quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với 16 bị can.
Như vậy đến thời điểm này, Công an huyện Thoại Sơn đã khởi tố và bắt tạm giam 23 bị can về tội gây rối trật tự công cộng.
Hai vợ chồng ông Nguyễn Đức Cương và bà Lê Thị Hoa đã bị công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đưa về trụ sở làm việc.
Do không chấp hành nghiêm các quy định về cách ly phòng chống dịch bệnh, dùng lời lẽ lăng mạ xúc phạm nhân phẩm, danh dự của lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ.
Bà Hoa đã vi phạm quy định về cách ly xã hội khi đi ra khỏi nhà trong trường hợp không cần thiết.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa quyết định phục hồi điều tra vụ án và bị can liên quan đến vụ cháy chung cư Carina Plaza khiến 13 người chết và 60 người khác bị thương do đã có kết quả giám định thiệt hại của vụ cháy.
Công an làm rõ thời điểm trước và khi vụ cháy xảy ra, hệ thống phòng cháy chữa cháy tự động tại Block A trung cư không hoạt động.
Do đó, giám đốc công ty Hùng Thanh, chủ đầu tư dự án và trưởng ban quản lý chung cư phải chịu trách nhiệm chính. Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có những diễn biến rất phức tạp tại nhiều địa phương, đặc biệt là thời điểm sau Tết Nguyên đán, người dân từ các tỉnh thành khác trở lại các thành phố lớn sinh sống làm việc, khiến cho nguy cơ bùng.
Phát vẫn ở mức cao. Hơn lúc nào hết, người dân cần ý thức được trách nhiệm của mình trong việc tự nguyện khai báo y tế. Và một trong những yếu tố đã làm nên thành.

Tổ giám sát covid mười chín tại cộng đồng ở tất cả các khu dân cư trên địa bàn.
Mục đích nhằm tuyên truyền, vận động, nhắc nhở nhân dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Giám sát, phát hiện, báo cáo ngay những trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín tại từng hộ gia đình.
Cư dân mạng cho rằng việc thành lập các tổ giám sát COVID-19 tại cộng đồng như thế này.
Sẽ phát huy được hiệu quả nhất định trong việc cùng với chính quyền địa phương truy vết F1, F2.
Và phát hiện, rà soát những trường hợp không tự giác khai báo, không chấp hành thực hiện cách ly đúng quy định.
Hai đồng chí là công an khu vực là cũng bám sát cơ sở luôn.
Thế cho nên là ngay từ ngày đầu là chúng tôi cũng đã tổ chức thực hiện rà soát từng tầng.
Và gõ cửa từng nhà để kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Và nhất là trong cái dịp Tết vừa rồi thì cư dân là từ vùng dịch trở về để chúng tôi nắm chắc tình hình.
Chúng tôi đã dùng tất cả các phương tiện truyền thông có thể.
Chúng tôi lập ra cái nhóm Zalo của các trưởng tầng, nhóm Facebook của toàn bộ tòa nhà, hệ thống bảng tin, hệ thống loa truyền thanh.
Khi mà có cấp trên về thông báo về tất cả các tình hình diễn biến của dịch Covid ấy, thì chúng tôi kịp thời đưa các thông tin lên trên mạng xã hội.
Và thông báo cho người dân, tất cả người dân chúng tôi đều có thể nắm được.
Mọi người đều là quyết tâm mà mong muốn làm sao mà triệt để.
Trong cái đợt này là triệt để không xảy ra một cái vụ nào.
Để lây nhiễm trong cộng đồng nữa.
Và chúng tôi có một cái suy nghĩ là vì sự nghiệp chung của mọi người mà giữ cho gia đình họ là chính là giữ được gia đình mình.
Chia sẻ thông tin về tổ giám sát COVID-19 tại cộng đồng, đông đảo cư dân mạng cũng cho rằng.
Thời gian qua, đã có không ít người trốn khai báo y tế hoặc khai báo y tế gian dối.
Hệ quả làm gia tăng nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng, gây khó khăn trong công tác kiểm soát dịch bệnh covid.
19. Do đó, bên cạnh việc duy trì.

Các cơ quan chức năng cũng cần có những biện pháp cứng rắn để kịp thời xử lý những trường hợp khai báo y tế gian dối.
Cộng đồng mạng cũng thể hiện sự đồng tình khi liên tục chia sẻ chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo xử lý mức cao nhất đối với trường hợp Hoàng Thị Thắm, sinh năm 1966.
Giáo viên trường Trung học phổ thông Trần Nguyên Hãn đã khai báo không đúng sự thật về dịch tễ.
Ý thức quá kém khi gian dối trong khai báo y tế, xử lý mức cao nhất chính là biện pháp răn đe.
Chống dịch là nhiệm vụ của cả cộng đồng, trong khi cả cộng đồng nỗ lực, một vài cá nhân lại phá đi thành quả đó.
Xử phạt vi phạm hành chính và nếu hậu quả nghiêm trọng có thể xem xét trách nhiệm hình sự khi vi phạm quy định phòng chống dịch.
Thành lập tổ giám sát COVID-19 tại cộng đồng cũng là một cách làm cụ thể để việc truy vết F1, F2 được hiệu quả hơn tại các địa phương.
Phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà nên được duy trì.
Những ngày qua, cư dân mạng cũng liên tục chia sẻ thông tin về công tác phòng chống dịch tại điểm nóng.
Hải Dương. Toàn lực chi viện cho Hải Dương, chính quyền các địa phương cũng đã có những hỗ trợ thiết thực.
Hà Nội trao 2 tỷ đồng và 50.000 khẩu trang, đồng thời sẵn sàng hỗ trợ cả thiết bị, bác sĩ, nhân viên y tế giúp tăng cường năng lực xét nghiệm COVID-19.
Hải Phòng hỗ trợ Hải Dương 5 tỷ đồng phòng chống dịch.
Mới đây nhất, Bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã chi viện nhân lực, thiết bị y tế cho Hải Dương.
Liên tục cập nhật, chia sẻ những thông tin này, cư dân mạng mong muốn sẽ bớt đi những khó khăn vất vả với chính quyền, nhân dân Hải Dương trong cuộc chiến phòng chống dịch.
Đợt dịch thứ ba tại Hải Dương có sự phức tạp nghiêm trọng hơn hẳn các đợt dịch trước. Năng lực của y tế địa phương chưa kịp đáp ứng, sẽ có rất nhiều khó khăn.
Giai đoạn trước là Đà Nẵng và bây giờ là Hải Dương, những sự hỗ trợ chi viện là rất cần thiết để địa phương này có thể khẩn trương dập dịch.
Chống dịch ở Hải Dương để giữ an toàn cho cả nước.
Đây là lúc mà tinh thần đoàn kết cần thiết hơn bao giờ hết.
Với tinh thần tương thân tương ái, bằng những việc làm cụ thể, cư dân mạng cũng lan tỏa thông điệp kêu gọi cộng đồng mạng giải cứu nông sản cho bà con nông dân của tỉnh Hải Dương.
Các bài đăng kêu gọi giải cứu nông sản đã xuất hiện ngày một nhiều trên các hội nhóm cũng như ở những tài khoản Facebook cá nhân.
Với hy vọng sẽ có thêm những sự chung tay, san sẻ khó khăn, góp phần gỡ rối cho người nông dân trong thời gian này từ cộng đồng mạng.
cuộc chiến phòng chống dịch covid mười chín
Covid-19 còn rất nhiều khó khăn ở phía trước, nhưng tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái và sức mạnh của cộng đồng đã giúp Việt Nam kiên cường và sẽ tiếp tục là vũ khí để chúng ta kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân sẽ luôn cập nhật những thông tin thời sự kịp thời nhất về công tác phòng chống dịch.
Hãy tiếp tục theo dõi, tương tác và chia sẻ với chúng tôi suy nghĩ của quý vị về câu chuyện sức mạnh cộng đồng trong phòng chống dịch.
Năm 2021, thẻ căn cước công dân mới, căn cước công dân có gắn chip điện tử đã chính thức được đưa vào sử dụng.
Việc cấp căn cước công dân gắn chip điện tử trên phạm vi toàn quốc thì đã nhận được sự ủng hộ đồng tình của nhân dân với thủ tục được thực hiện đơn giản, nhanh gọn.
Cùng với đó là những tính ưu việt về dung lượng lưu trữ lớn, tích hợp được nhiều dữ liệu công dân như là thẻ bảo hiểm y tế, bằng lái xe, sẽ tạo thuận lợi và tiện ích cho công dân khi tiến hành các giao dịch hành chính.
Vậy cụ thể việc triển khai cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử được thực hiện như thế nào, lộ trình và định hướng hoạt động cụ thể ra sao?
Trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay thì phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Thượng tá Tô Anh Dũng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư với chủ đề này.
Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa đồng chí, xin đồng chí cho biết là quy trình hiện nay chúng ta triển khai cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử thì sẽ được thực hiện như thế nào ạ?
Được sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an và với cái tinh thần cải cách hành chính một cách tốt nhất phục vụ nhân dân, thì người dân hiện nay đến cơ quan công an để làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip điện tử thì một là không phải kê khai.
Và cái đó là chúng tôi lấy toàn bộ những cái thông tin của công dân đã điều tra cơ bản.
Trước đây ở cơ sở dữ liệu dân cư và người dân chỉ có một là lăn tay, hai là chụp ảnh và ba là cán bộ sẽ mô tả đặc điểm nhận dạng và sau đó thì sẽ cấp cho nhân dân cái thẻ gắn chip điện tử.
Xin đồng chí cho biết là hiện nay việc cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử thì đang gặp những cái thuận lợi cũng như là những cái khó khăn như thế nào ạ?
Về thuận lợi thì trước hết là được sự ủng hộ.
Rất là đồng tình của nhân dân trên cả nước.
Cái thứ hai là chính phủ cũng và các bộ ngành vào cuộc quyết liệt cùng với lại Bộ Công an.
Chính vì vậy thì chúng tôi có một cái thuận lợi rất là được sự ủng hộ từ nhân dân lẫn các bộ ban ngành.
Thế nên là về cái việc mà Bộ Công an tổ chức triển khai là gặp rất nhiều những các cái thuận lợi.
Thế còn về khó khăn thì đây là một cái.
Cấp căn cước công dân gắn chip điện tử đầu tiên tại Việt Nam.
Thì phải nói là ở một số những cái vùng miền thì để lực lượng công an xuống được đến cơ sở là rất vất vả.
Thế nhưng mà với một cái quyết tâm quyết liệt của lực lượng công an.
Chúng tôi cũng đã thấy là các tỉnh chỉ đạo các lực lượng, đặc biệt là khu vực miền núi.
Rồi là vùng sông nước thì các lực lượng đã xuống đến tận địa bàn.
Để phục vụ nhân dân một cách tốt nhất.
Và trong một cái thời gian từ nay đến mùng 1 tháng 7 năm 2021.
Thì chúng tôi phấn đấu là cấp 50 triệu thẻ theo cái chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Để phục vụ nhân dân làm sao đó khi mà luật cư trú có hiệu lực từ ngày mùng 1 tháng 7.
Thì sẽ giảm cái gánh nặng về cái vấn đề thủ tục hành chính cho nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, từ nay đến trước ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Thì Bộ Công an đặt ra mục tiêu là sẽ cấp khoảng 50 triệu thẻ.
Căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Vậy thì để thực hiện mục tiêu này thì chúng ta đã có những cái lộ trình cũng như là cái quá trình triển khai như thế nào ạ?
Về mục tiêu của chúng tôi thì chúng tôi chia làm hai cái giai đoạn.
Thế và qua các cái điều tra cơ bản thì chúng tôi đã xác định cho các cái đối tượng cần phải cấp để phục vụ.
Thế nên là hiện nay thì với cái lực lượng của Cục Cảnh sát Quản lý hành chính về trật tự xã hội đang.
Làm không quản ngày đêm.
Thì tôi tin với một cái vào cuộc quyết liệt của từ cục lẫn công an các tỉnh.
Và đặc biệt là công an các tỉnh.
Thì tôi tin là chúng ta sẽ hoàn thành được xuất sắc được cái nhiệm vụ mà chính phủ cũng như là nhân dân tin tưởng vào lực lượng công an.
Vâng thưa đồng chí.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Toàn lực lượng công an các địa phương trên cả nước thì đã đồng loạt ra quân tiến hành thu nhận việc cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Vậy thì qua quá trình triển khai.
Đã có những cái cách làm.
Những cái giải pháp cụ thể được đưa ra như thế nào?
Để chúng ta đảm bảo về chất lượng cũng như là mục tiêu đề ra trong quá trình mà triển khai cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử ạ?
Về cái thu nhận lưu động.
Thì hiện nay thì dân đồng tình rất là cao.
Tôi phải khẳng định điều đó.
Vì là người dân không cần phải cầm thêm bất cứ một cái sổ hộ khẩu hay cái giấy tờ gì khác.
Cái thứ hai là về cái kê khai thông tin là không phải kê khai.
Cái thứ ba là trước đây là.
Khi mà thu nhận cái chứng minh nhân dân ấy là lăn tay và nó rất là bẩn.
Và hiện nay với các cái công nghệ hiện đại mà trong nước phát triển thì chúng tôi đã làm chủ được cái công nghệ đó.
Và hoàn toàn là trong cái thời gian tới thì chúng tôi đáp ứng được cái sự mong mỏi của nhân dân cũng như là các ngành đoàn thể về cái việc thu thập, cập nhật.
Thế rồi là cấp cái thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử cho toàn dân.
vâng thưa đồng chí
Hiện nay thì một số những cái đối tượng cho rằng là việc mà chúng ta sử dụng thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử là sẽ bị định vị, bị kiểm soát và bị mất nhân quyền.
Vậy thì quan điểm của Bộ Công an về vấn đề này như thế nào?
Đây là tin.
Thất thiệt. Đầu tiên phải khẳng định như vậy.
Trước khi mà quyết định sử dụng chip vào thì thứ nhất là chip là để lưu trữ các thông tin cá nhân để bảo mật một cách cao nhất.
Cái thứ hai là chip điện tử.
Là không phải để theo dõi cá nhân như một số người đang suy nghĩ. Chúng.
Ở đây chúng tôi, cơ quan công an, Bộ Công an là chủ đầu tư.
Thế và trong đó thì bên cạnh là có Ban Cơ yếu Chính phủ.
Thế rồi là các nhà khoa học đánh giá về cái chip tính năng.
Để làm sao đó cái chip đó để sau này nó để lưu trữ thông tin cá nhân cũng như là về cái việc chia sẻ.
Cũng như là về cái vấn đề.

Cái chip hiện nay chúng tôi sử dụng là được bảo mật cao nhất theo cái tiêu chuẩn quốc tế.
Ngày 23 tháng 1 năm 2021 thì chúng tôi đã phát hành cái thông tư 06 về cái mẫu căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Và ngay sau đó thì chúng tôi đã tiến hành in những cái thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đầu tiên trên toàn quốc.
Người.
những người dân

Ơn đồng chí về cuộc trao đổi ngày hôm nay.